Kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 3, hưởng ứng tháng thanh niên năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn khối đã tổ chức Ngày hội Sinh viên khỏe khối các cơ quan trung ương lần thứ 5.
Và liên hoan các nhóm tuyên truyền ca khúc cách mạng năm 2019.
Ngày hội sinh viên khỏe là sân chơi trí tuệ, lành mạnh, góp phần định hướng lối sống cho đoàn viên thanh niên trong các nhà trường.
Qua đó nâng cao ý thức rèn luyện thể dục thể thao, từng bước xây dựng hình ảnh sinh viên khối các cơ quan trung ương năng động, nhiệt huyết và sáng tạo.
Bên cạnh các hoạt động thể thao, các đoàn viên còn cho thấy sức trẻ và sáng tạo qua các tác phẩm âm nhạc ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước.
Được biểu diễn trong liên hoan các nhóm tuyên truyền ca khúc cách mạng.